Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã chỉ đạo thanh tra thành phố đôn đốc các cơ quan đơn vị liên quan.
Triển khai thực hiện các nhiệm vụ giải pháp theo nội dung các kết luận thanh tra.
Tại khu vực quy hoạch rừng phòng hộ Sóc Sơn, huyện Sóc Sơn.
Và tại khu đất rừng Mu, thôn Chóng, khu đồi Đá Bạc, xã Yên Bài.
Và khu đồi Đống, xã Văn Hòa, huyện Ba Vì.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội giao thanh tra thành phố chủ trì phối hợp với Sở Tài nguyên Môi trường.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng với các sở ban ngành liên quan.
Và Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã triển khai thực hiện khắc phục những tồn tại, hạn chế, yếu kém.
Nâng cao hiệu quả thực hiện các kết luận, kiến nghị xử lý sau thanh tra trên địa bàn thành phố.
Đồng thời tăng cường công tác kiểm tra xử lý các vi phạm đất đai trên đất lâm nghiệp, đất rừng.